Với mong muốn kết nối doanh nhân với các nhà khoa học, kết nối giữa các trường đại học với doanh nghiệp.
Kết nối các quỹ đầu tư với các dự án khởi nghiệp gọi vốn.
Trung tâm chuyển giao tri thức và hỗ trợ khởi nghiệp sẽ tổ chức mỗi tháng hai lần chương trình Cà phê Business Startup.
Nhóm dự án khởi nghiệp Biosap từ phụ phẩm nông nghiệp do tiến sĩ Phan Thị Tuyết Mai.
Cùng với các giảng viên và sinh viên trường Đại học Khoa học Tự nhiên Đại học Quốc gia Hà Nội thực hiện.
Đạt giải nhất cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp 2017 do trường Đại học Quốc gia Hà Nội tổ chức.
Dự án được đánh giá cao về mặt ý tưởng cũng như giải pháp công nghệ.
Tuy nhiên còn khó khăn khi kết nối với các quỹ đầu tư để triển khai mở rộng thị trường.
Cái khó khăn của các cái dự án khởi nghiệp hiện nay đó là thứ nhất là tính khả thi.
Bởi vì ý tưởng là một chuyện nhưng mà đưa ra sản xuất nó khả thi là chuyện khác.
Thứ hai là khả năng thuyết phục các nhà đầu tư và tài trợ.
Hiện nay các nhà đầu tư cũng rất là nhiều và các nguồn tài trợ cũng rất lớn.
Tuy nhiên làm thế nào để các cái dự án đấy phải thuyết phục được.
Để cho kêu gọi được vốn thì nó mới phát triển cái dự án đấy sống được.
Các dự án khởi nghiệp của Việt Nam có thế mạnh về ý tưởng, về giải pháp công nghệ.
Nhưng phần lớn còn thiếu vốn, thiếu thị trường, thiếu kỹ năng.
Nhiều giải pháp đặt ra nhằm tháo gỡ những khó khăn cho các start up Việt.
Nhưng giải pháp nào thực sự thiết thực để thực hiện hóa các sản phẩm khởi nghiệp?
Giúp tiếp cận trực tiếp đến thị trường.
Trung tâm chuyển giao tri thức và hỗ trợ khởi nghiệp sẽ tổ chức mỗi tháng hai lần.
Chương trình Cà phê Business Startup.
Chương trình sẽ là nơi kết nối các doanh nhân với các nhà khoa học.
Kết nối giữa các trường đại học với doanh nghiệp.
Kết nối các quỹ đầu tư với các dự án khởi nghiệp gọi vốn.
Thực sự là nhu cầu bức thiết của cộng đồng khởi nghiệp Việt Nam.
Chúng tôi kết nối các nhà đầu tư, kết nối các quỹ đầu tư đến các dự án khởi nghiệp xuất sắc.
Và thông qua đây thì chúng tôi cũng tạo ra cái sân chơi.
Nó lan tỏa để các nhóm khởi nghiệp có thể nhìn thấy rằng thị trường.
Cũng như là cái cơ hội của mình trong thị trường với cái ý tưởng của mình. Nghiên.
Với ý tưởng của mình phát triển trong tương lai.
Làm sao có một cách hiệu quả nhất và nhanh nhất.
Thông qua những hoạt động thường niên trong các chuỗi hoạt động giao lưu kết nối này.
Các doanh nghiệp cũng sẽ tìm thấy sản phẩm khoa học công nghệ mới.
Cho mặt hàng kinh doanh của doanh nghiệp đó.
Và ngay từ đầu tôi thấy cái slogan ở đây là kết nối khoa học và công nghệ tôi rất là hay.
Vấn đề chỗ là tôi hy vọng rằng cái trung tâm này trong tương lai.
Sẽ thúc đẩy hơn nữa, hoạt động hơn nữa và làm hết sức mình hơn nữa.
Để kết nối những con người với nhau.
Con người ở đây có thể là nhà cung cấp, có thể là nhà thương mại.
Có thể là các nhà nghiên cứu học và đặc biệt là tầng lớp sinh viên.
Để làm sao mà tạo được cái cơ hội, một sân chơi rất là rộng.
Cho sinh viên người ta có thể khởi nghiệp được chính từ mái trường.
Một sân chơi kết hợp giữa doanh nghiệp, các trường đại học.
Với các dự án khởi nghiệp như vậy sẽ giúp khắc phục những mặt hạn chế.
Trong các dự án khởi nghiệp tại Việt Nam.